Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, do người dân chặn cổng bãi rác Nam Sơn, huyện Sóc Sơn.
Để đòi quyền lợi di rời đã khiến cho thủ đô Hà Nội bị đọng rác, môi trường bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Và để trả lại môi trường sạch cho người dân, thành phố Hà Nội sẽ tổ chức thu gom.
Vận chuyển rác thải 24 trên 24 giờ hoàn thành trước ngày 8 tháng 7.
Hiện tại trên địa bàn 4 quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng không còn rác thải tồn đọng.
Quận Hà Đông và các huyện Gia Lâm, Đông Anh cũng đang nỗ lực thu gom, vận chuyển hết rác.
Dự kiến ngày 8 tháng 7 sẽ hoàn thành, đồng thời thực hiện ngay công tác vệ sinh môi trường.
Tại các điểm tập kết tạm thời.
Thành phố Hà Nội cũng tiếp tục yêu cầu các đơn vị quận huyện chú ý kiểm soát mùi, nước rác.
Các xe vận chuyển rác phải bảo đảm không rò rỉ ra môi trường.